Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo dự kiến chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Để cung cấp thông tin nội dung và hoạt động của Quốc hội tại kỳ họp.
Theo đó, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào ngày 21 tháng 10 và bế mạc vào ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Tại kỳ họp này, dự kiến Quốc hội sẽ xem xét thông qua 12 dự án luật, cho ý kiến 9 dự án luật.
xem xét các báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội bằng ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín
2019, quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Đồng thời xem xét quyết định đề án tổng thể đầu tư phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số miền núi.
Và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn giai đoạn 2021-2025.
Cũng như báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn một.
Cũng tại kỳ họp thứ 8, Quốc hội cũng sẽ dành 3 ngày để chất vấn các bộ trưởng ngành về các vấn đề mà cử tri quan tâm.
Đây là kỳ họp cuối của Quốc hội khóa 14, cử tri trong cả nước mong muốn các đại biểu nâng cao trách nhiệm trước nhân dân.
Có ý kiến tâm huyết trước Quốc hội, làm rõ những vấn đề còn tồn tại để Quốc hội xem xét.
Và có những quyết sách đúng đắn đáp ứng sự kỳ vọng của nhân dân.